Nguyễn Đức Thọ đem biếu Trần Quang Hiển một hộp hồng sâm kèm theo lời quảng cáo có cánh là tráng dương bổ thận, cải thiện sinh lý để lấy lòng đại ca.
Nhận quà Hiển đem ra sử dụng ngay, nhưng khi lâm trận thì sự thực quá phũ phàng. Kết quả lại tác dụng ngược.
Cho rằng Thọ cố tình chơi xỏ mình nhằm mục đích tòm tem với người yêu của mình, Hiển lập tức triệu tập Thọ tới nhà cho đàn em là những con nghiện thay nhau tra tấn nạn nhân tới bỏ mạng. Bỏ mạng vì quà biếu không như ý. Chiều 9 tháng 12 năm 2018, một số người dân táo.
bỏ mạng vì quà biếu không như ý
các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
20 đao, kiếm các loại, cùng nhiều mẫu ma túy nghi là của đối tượng sử dụng còn sót lại. Đại tá Vũ Nhân Khánh cho biết qua đấu tranh lấy lời khai ban đầu của các đối tượng có liên quan, cơ quan điều tra xác định Trần Quang Hiển là kẻ cầm đầu chủ mưu trong vụ sát hại người phi tang đặc biệt nghiêm trọng này.
Trần Quang Hiển là đại ca của một nhóm nghiện ma túy, trong đó có nạn nhân Nguyễn Đức Thọ.
Bản thân là con nghiện nặng nên đối tượng này thường tụ tập đàn em, ăn nhậu, mua bán và sử dụng chất ma túy ngay tại nhà mình.
Số 101A/24, đường Nguyễn Văn Cừ, phường Lộc Sơn, thành phố Bảo Lộc.
Tại cơ quan công an, Trần Quang Hiển khai nhận nguyên nhân chỉ đạo đàn em tra tấn Nguyễn Đức Thọ tới bỏ mạng là do nghi ngờ bị Thọ chơi xỏ để tòm tem với người yêu trẻ tuổi của mình.
Theo đối tượng này, trước ngày xảy ra vụ án, Nguyễn Đức Thọ đem một hộp hồng sâm tới biếu đại ca Trần Quang Hiển.
Kèm theo lời quảng cáo có cánh là loại thực phẩm chức năng trên có tác dụng tráng dương bổ thận, cải thiện sinh lý, thứ mà Hiển đang rất cần sử dụng.
Nhận được quà biếu của đàn em, Hiển hí hửng đem ra sử dụng ngay.
Vài ngày sau khi uống hồng sâm của Thọ Biếu, nhưng kết quả không được như kỳ vọng, thậm chí còn gây ra tác dụng ngược.
Hiển rất cay cú, cho rằng bị đàn em chơi xỏ, cố tình làm đại ca bất lực để tiện bề giở trò với người yêu của mình.
Nghĩ đến đây, Hiển càng điên tiết và quyết cho Nguyễn Đức Thọ một bài học nhớ đời.
Sáng sớm ngày 6 tháng 12, Hiển triệu tập đàn em trong nhóm, đồng thời gọi điện cho Thọ tới nhà mình.
Tưởng được đại ca ưu ái đánh giá cao công dụng tráng dương cường thận của hộp hồng sâm sau khi sử dụng.
Nguyễn Đức Thọ tức tốc chạy xe máy tới nhà riêng của Trần Quang Hiển.
Mà chẳng mảy may ngờ rằng phía trước là những điều kinh hoàng đang trực chờ.
Nguyễn Đức Thọ vừa bước vào, cửa nhà liền đóng lại.
Đàn em của Hiển ập tới. Thọ còn chưa định hình chuyện gì đang xảy ra đã phải nhận ngay một loạt đòn tối tăm mặt mày.
Rồi bị kéo lê trước mặt Trần Quang Hiển để đại ca hỏi cung.
Nguyễn Đức Thọ một mực thanh minh về nguồn gốc hộp hồng sâm đã đem biếu Hiển.
Nhưng cả nhóm vẫn cho rằng đây là hộp hồng sâm dởm, mục đích của Thọ đem biếu đại ca.
Là để làm suy yếu năng lực đàn ông của Hiển.
Mặc dù liên tục bị những trận đòn tới tấp nhưng Thọ vẫn gắng gượng phân bua.
Không thừa nhận việc dám biếu đại ca quà dởm.
Cũng như có ăn gan trời cũng không dám qua mặt đại ca để san tình với bạn gái Hiển.
Trần Quang Hiển vốn bản tính đa nghi, những lời thanh minh của Thọ không làm y mủi lòng.
Thậm chí còn làm y điên tiết khi máu ghen nổi lên.
Hiển tiếp tục chỉ đạo đàn em là những con nghiện vừa tụ tập chơi ma túy xong.
Lao tới đánh Thọ không thương tiếc.
Những đối tượng vùng cẳng tay hạ cẳng chân với Thọ vốn là cánh bạn bè thân thiết với nạn nhân.
Nguyễn Đức Thọ liên tục hứng chịu những trận đòn bầm dập bằng gậy cao su của các đối tượng.
Vẫn còn trong cơn phê ma túy.
Chưa hả cơn giận, Trần Quang Hiển sau đó còn gọi thêm một nhóm đàn em khác.
Đến thay nhau cho Thọ thêm một tăng như tử nữa.
Rồi bỏ mặc nạn nhân nằm co quắp dưới căn phòng phía sau.
Cả nhóm tiếp tục ăn nhậu, đập đá và ngủ tại nhà Hiển.
Làm quan sát viên của một loạt trận tra tấn điên.
Cuồng, Nguyễn Đức Thọ bằng gậy cao su là một phụ nữ trẻ tuổi nhất trong nhóm Trần Thị Ngọc.
Ngọc cũng chính là người đầu tiên phát hiện anh Thọ đã bỏ mạng vào lúc 10 giờ ngày 7 tháng 12.
Nên báo ngay với Hiển.
Sợ cơ quan chức năng phát hiện ra sự việc.
Bị pháp luật trừng trị, Trần Quang Hiển triệu hồi đàn em trong nhóm họp bàn.
Kế hoạch thủ tiêu phi tang xác Nguyễn Đức Thọ.
Dưới sự chỉ đạo của Trần Quang Hiển, nhóm đàn em chờ nửa đêm rạng sáng hôm sau.
Chở xác nạn nhân đi một nơi thật xa để phi tang. Trần Quang Hiển gọi.
Xe của Phan Thanh Nguyên với giá 600 triệu đồng.
Với điều kiện Nguyên điều khiển chiếc ô tô trên cùng với Nguyễn Vũ Vạn chở xác nạn nhân đi phi tang.
Khi đến nghĩa địa xã Đa Mi, huyện Hàm Thuận Bắc, Bình Thuận.
Các đối tượng định ném xác anh Thọ tại đây nhưng lại phát hiện có nhóm người đang bốc mộ.
Sợ bị lộ, Nguyên lại tiếp tục lái xe chạy theo quốc lộ 55 về hướng tỉnh Bình Thuận.
Đến giữa đèo Daguri bao quanh là rừng, phía dưới là vực sâu.
Các đối tượng đã khiêng Quang Anh Thọ xuống cách mặt đường khoảng 100 mét.
Rồi quay xe trở về thành phố Bảo Lộc.
Những ngày sau đó, cả nhóm lại tụ tập ăn nhậu ung dung đập đá.
Trong cơn hoang tưởng của ảo giác do ma túy đá gây ra.
Cả nhóm cứ ngỡ mọi chuyện đã êm xuôi thì bị cơ quan công an phanh phui.
Riêng người tên Phú được Hiển gọi tới giã xe của nạn nhân do không biết gì về vụ án.
Nên sau khi lấy lời khai, công an thành phố Bảo Lộc đã cho gia đình bảo lãnh về nhà.
Cơ quan điều tra đã bắt giữ 7 đối tượng liên quan.
Một số đối tượng khác bỏ trốn, tiếp tục bị truy bắt.
Quá trình khám xét nhà Hiển, lực lượng chức năng thu giữ nhiều đao kiếm và ma túy.
Chân dung đại ca máu lạnh.
Theo hồ sơ của cơ quan công an, Trần Quang Hiển, 40 tuổi.
Kẻ cầm đầu vụ án là con trai thứ hai trong gia đình có 4 anh chị em, một gái ba trai.
Hiển và em trai út đều là đối tượng nghiện.
Căn nhà hiện ở do.
Cha mẹ chia đất cất nhà, phần đuôi nhà đấu với nhà cha mẹ hắn.
Đối tượng có vợ, hai con trai, đã ly dị 6 năm trước.
Căn nhà này luôn đóng cửa, gắn camera, lắp bóng đèn sáng trước sân.
Ngoài cổng Hiển cho xây tường gắn những mảnh sành nhọn, gây khó cho việc đột nhập.
Khi có khách đến nhà, Hiển chỉ đạo hoặc từ bên trong theo dõi camera.
Phải người quen mới mở cửa. Đối tượng dùng bình ắc quy thắp sáng bóng điện ngoài sân đấu nối camera.
Để nếu có bị cúp điện.
Vẫn có dòng điện riêng nhằm theo dõi mọi hoạt động từ bên ngoài.
Từ khi chia tay vợ, Hiển đưa nhiều cô bồ về nhà chung sống đều là những đối tượng nghiện.
Căn nhà trở thành tụ điểm để các đối tượng tụ tập chơi ma túy.
Ngọc là bạn gái mới của Hiển.
Hắn có tính vũ phu nên các cô bồ không chịu nổi phải rời đi.
Có cô Hát ở huyện Bảo Lâm từng bị Hiển trút đòn roi dã man.
Hát sau đó làm đơn tố cáo đến công an Bảo Lộc.
Khi cơ quan công an trưng cầu giám định để có căn cứ xử lý Hiển thì Hát xin rút đơn do sợ bị trả thù.
Cơ quan chức năng sau đó xử phạt hành chính Hiển về hành vi xâm hại sức khỏe người khác.
Kết luận giám định pháp y cho thấy anh Thọ bị chấn thương ngực kín.
Dập phổi phải, phổi trái, xuất huyết, tụ máu trong mô phổi.
làm phù phổi cấp dẫn đến suy hô hấp cấp bỏ mạng.
Sau thời gian điều tra, ngày 16 tháng 12 năm 2019, Tòa án Nhân dân.
Tỉnh Lâm Đồng đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử vụ án hình sự này.
Hầu hết các bị cáo đều là những con nghiện có mối thân tình, thường xuyên tụ tập hút chích.
Bị cáo Hiển là đối tượng cầm đầu cho nhóm nghiện ma túy, trong đó có nạn nhân Nguyễn Đức Thọ.
Tại phiên tòa, các bị cáo đàn em khai vì sợ Hiển nên không dám tố cáo.
Trong khi đó Hiển khai trước đó nạn nhân biếu hồng sâm, nói uống vô tráng dương bổ thận.
Tuy nhiên, sau khi uống Hiển thấy tác dụng ngược.
Cộng thêm việc nạn nhân nhắn tin cho bạn gái mình nên bức xúc rồi dẫn đến hành vi sai phạm.
Sau phần nghị án, hội đồng xét xử nhận định hành vi của đối tượng chủ mưu.
Cùng đồng phạm có tính chất côn đồ tàn nhẫn, phi nhân tính trong đối xử giữa con người với con người.
Cần có sự trừng phạt nghiêm minh của luật pháp.
Do đó, hội đồng xét xử tuyên phạt Trần Quang Hiển án chung thân về tội giết người.
Ba năm tù về tội tàng trữ trái phép chất ma túy, tổng hình phạt là tù chung thân.
Còn nhóm đàn em của Hiển chịu mức phạt tù từ 3 đến 20 năm về nhiều tội danh khác nhau.
Theo Đại tá Đinh Hữu Linh, trưởng công an thành phố Bảo Lộc, vụ án xảy ra phản ánh hệ quả tất yếu của những đối tượng nghiện.
Không chịu làm ăn lương thiện, từ đó trong sinh hoạt của họ có những hành vi lệch lạc.
Chỉ vì mâu thuẫn nhỏ trong cuộc sống mà phạm tội dã man với bạn bè, anh em từng gắn bó với mình.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại